Trong số đó thì dùng lò than sưởi ấm là một trong các biện pháp chống rét khá phổ biến.
Tuy nhiên, nếu người dân không biết sử dụng than sưởi ấm đúng cách thì hoàn toàn có thể gây ra những nguy hiểm đe dọa đến tính mạng.
Đợt rét đậm rét hại xảy ra tại các tỉnh phía Bắc và Bắc Trung Bộ đã và đang gây nhiều hậu quả nghiêm trọng, ảnh hưởng đến đời sống và sản xuất của nhiều hộ dân.
Để chống chọi với hình thái thời tiết này, phương pháp nhóm bếp than sưởi ấm được khá nhiều hộ dân sử dụng.
Tuy nhiên vào sáng ngày 26 tháng 1, vì nhận thức chưa rõ ràng nên một hộ dân tại phường Quảng Thọ, thị xã Ba Đồn, tỉnh Quảng Bình đã không may bị ngộ độc khí than do sưởi ấm, khiến 3 người trong gia đình thương vong.